Tại khu vực đỉnh Thác Trược, cách hiện trường gây án khoảng hơn 3 km, lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã tìm thấy con dao mà hung thủ dùng để gây án.
Cuộc tìm kiếm có sự tham gia của Nguyễn Thị Hán hay còn gọi là Hương, là người đã bị đối tượng Hùng ép buộc phải bỏ trốn cùng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã tìm thấy một trong hai khẩu súng tự chế mà đối tượng Hùng khai nhận mang theo sau khi bỏ trốn khỏi hiện trường vụ án.